Kính chào quý vị khán giả, chúng ta vừa điểm qua một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương.
Trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua khi mà cả nước đang gồng mình chống dịch Covid-19 thì vẫn còn có những hành vi vô pháp, chống đối, thách thức lực lượng.
sẵn sàng phá hoại đến thành quả của cả hệ thống chính trị

Đảm bảo sức khỏe và tính mạng của người dân. Song giữa lúc cả nước đang gồng mình chống dịch thì vẫn còn có những thành.
Phần lơ là bỏ mặc sự chung tay của toàn xã hội chỉ vì cái tôi ích kỷ cá nhân. Tất cả những.
và em nó không chấp hành và em còn là
Phòng chống dịch bệnh và tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự. Phố Trúc Bạch, thành phố Hà Nội, khi chính thức được gỡ bỏ rào cách ly, tâm trạng hân hoan, vui mừng của người dân tại đây. Niềm vui đó còn thể hiện.
mới lựa chức năng và dùng hành vi như thế là em cảm thấy là mình là sai
Đến thành quả của cả hệ thống chính trị, thể hiện chống đối, coi trời bằng vung, gây mất an ninh trật tự. Là em nó không đeo khẩu trang và lực lượng chức năng nhắc nhở là đúng, và em nó không chấp hành và em còn là có câu nó không tốt với lực lượng chức năng và dùng hành vi như thế là em thấy cảm thấy là mình là sai. Lời hối lỗi của Quýnh đã quá muộn màng.
Chính sự vô pháp, xúc phạm.
Chống đối lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ chống dịch.
Quýnh đã bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đối tượng này đã di chuyển qua cái tổ chốt hai lần.
Và được tổ lực lượng tại tổ chốt nhắc nhở đeo khẩu trang.
Nhưng mà vẫn kiên quyết chống đối.
Giãn cách xã hội, mục đích là để ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch.
Chính phủ chấp nhận hy sinh cả lợi ích kinh tế.
Tất cả vì sức khỏe tính mạng của nhân dân.
Song vẫn còn đó những thành phần lơ là.
Bỏ mặc sự chung tay của toàn xã hội.
Chỉ vì cái tôi ích kỷ và buộc phải trả giá.
Nguyễn Văn Thắng bất chấp lệnh cách ly xã hội.
Tụ tập cùng bạn bè và đi tắm biển.
Khi lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở.
thì giở thói du côn, chửi bới và tấn công lực lượng chức năng.
Thắng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ra quyết định khởi tố vụ án.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là một cái công việc đòi hỏi sự tham gia của toàn xã hội.
Nếu như chỉ có một bộ phận nào đó, một số người nào đó mà không tích cực thực hiện.
Thậm chí lại còn có những hành vi chống đối.
Thì rõ ràng là nó vừa ảnh hưởng tới kết quả chung của công cuộc phòng chống dịch của chúng ta.
Nhưng một mặt nó tạo ra những cái hình ảnh không tốt trong người dân.
Vì vậy tôi nghĩ là cái việc xử lý cương quyết của lực lượng công an.
Khởi tố một số cái vụ việc mà chống người thi hành công vụ.
Trong công tác phòng chống dịch là rất tốt và rất kịp thời.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Kéo theo đó là phức tạp về trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện công điện số 03 của Bộ Công an.
Lực lượng công an cả nước đã chủ động nắm chắc tình hình.
Đón lõng các đối tượng phạm tội.
Khi bị yêu cầu dừng xe kiểm tra thân nhiệt.
Lê Quang Huy, trú tại phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Không hợp tác và giật máy đo thân nhiệt rồi bỏ chạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đối với những người đang thực hiện công vụ.
Đang có nhiệm vụ với trọng trách của mình.
Để đảm bảo được cái phòng chống dịch bệnh như hiện nay.
Thì anh phải chấp hành.
Còn nếu anh không chấp hành.
Thì bản thân các cái bộ luật trong các cái quy phạm của hướng dẫn về bộ luật.
Cũng đã quy định rồi.
Nếu mà anh đã thực hiện những cái việc trái luật.
Mà lại có cái hành vi chống đối.
Có những hành vi lăng mạ, sỉ nhục.
Đối với người đang thực hiện nhiệm vụ công vụ.
Thì đương nhiên anh đã vi phạm vào các quy định bộ luật hình sự.
Và đề nghị là phải khởi tố những cái trường hợp này.
Và xử lý nghiêm những trường hợp này.
Cuộc chiến chống dịch Covid 19.
Thì đang ở giai đoạn quyết định.
Cần sự tin tưởng, đồng lòng chung sức của toàn dân.
Những hành vi chống đối, tấn công cơ quan chức năng.
Đã bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Việc kịp thời xử lý nghiêm, đưa ra xét xử.
Đã đảm bảo tính răn đe, đảm bảo tinh thần.
Thượng tôn pháp luật.
Về nhà thôi, các anh ơi.
Các anh đã mệt rồi.
Nhật ký xúc động thấm đẫm nước mắt của.
Thiếu úy Nguyễn Thị Hồng Hoa.
Đồng đội của hai chiến sĩ cảnh sát ở Đà Nẵng.
Hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Truy đuổi nhóm đua xe và cướp giật.
Vụ việc khiến đồng đội tức thương, dư luận căm phẫn.
Và thực sự thương, thương cho cái sự hy sinh của các anh.
Trong lúc cả nước đang chống dịch như thế.
Thực sự là cái đường Đà Nẵng bây giờ buổi tối.
Anh có thể đi ra, vắng lắm, không có ai mấy đâu.
Bình thường cái đoạn đường các anh hy sinh này á.
Trước kia là nhộn nhịp lắm.
Nhưng mà bây giờ lúc các anh ngã xuống ấy.
Không có một ai.
Trong cái đại dịch này thì Thủ tướng.
Có cái ra cái chỉ thị là không được.
Người dân là ai ở đâu ở yên ở đó.
Mà đồng chí thì vì nhiệm vụ của đơn vị.
Mà đã hy sinh thân mình.
Thì đó là cũng một cái.
Làm cho gia đình cũng như là bạn bè.
Hoặc là bà con hàng xóm.
Rất là cảm động.
Vì là cháu ra đi là quá đột ngột.
Những cái hành vi của những
Bọn mà đua xe đó.
Là phải cần lên án.
Khi dịch bệnh Covid-19 phức tạp.
Học sinh sinh viên được nghỉ học.
Để tránh lây nhiễm.
Song một số đối tượng đã lợi dụng.
Để tổ chức đua xe trái phép.
Thể hiện tư tưởng chống đối, phá hoại.
Gây mất trật tự trị an.
Liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác.
Khi bị ra hiệu lệnh dừng xe.
Hậu quả, chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Phan Đức Mạnh bị gãy chân phải.
Trong các quy định pháp luật.
Thì cũng đã nêu rất rõ.
Đặc biệt là tội chống người thi hành công vụ.
Nếu trong trường hợp anh đã được nhắc nhở.
Vì cái hành vi của anh là hành vi sai phạm.
Mà anh đã không chấp hành, không tuân thủ.
Ngược lại anh lại có hành vi xâm phạm.
Đến cái người đang thực hiện những cái nhiệm vụ.
Để dẫn tới việc làm ảnh hưởng tới.
Ngăn cản, cản trở tới.
Cái người đang thực hiện nhiệm vụ.
Thì đó chính là cái việc.
Đã cấu thành thỏa mãn.
Được cái dấu hiệu về vi phạm hình sự.
Và đã thỏa mãn như vậy.
Thì là sẽ bị khởi tố.
Tôi cho cái việc ấy là phải nói đấy là sự rất kịp thời.
Của lực lượng công an.
Tức là thứ nhất trước hết là đã xử lý nghiêm những trường hợp.
Cái nghiêm trường hợp này.
Nó sẽ dẫn đến một việc tức là kỷ cương xã hội.
Tức là mọi người thấy rằng không thể.
Những kẻ vi phạm không thể tiếp tục vi phạm được.
Và đã có những chế tài xử lý.
Tượng nông nghiệp.
Và tôi cho là sẽ có là cái sự.
Hình thức răn đe.
Để cho chặn đứng những cái chuyện.
Mà những kẻ sẽ tiếp tục vi phạm những hành vi.
Để chống đối trong cái chuyện.
Chúng ta đang chống cái dịch giặc Covid-19 này.
Tất cả những hành vi lệch chuẩn.
Đi ngược lại với ý chí của toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân.
Đã bị xử lý nghiêm khắc.
Ngày 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Tiên Yên.
Tỉnh Quảng Ninh đã tuyên phạt bị cáo.
Đoàn Xuân Anh Doanh, sinh năm 1990.
Trú tại thôn Phương Nam, xã Đông Hải.
Huyện Tiên Yên 9 tháng tù giam.
Vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Căn cứ theo khoản 1 điều 330.
Bộ luật Hình sự.
Vụ án cũng đã được đưa ra xét xử lưu động.
và truyền hình trực tuyến đến 13 điểm cầu.
Tại các xã thị trấn của huyện Tiên Yên.
Qua đó đảm bảo tính thượng tôn pháp luật.
Kẻ thù vô hình vẫn đang âm thầm tấn công.
Các lực lượng ở tuyến đầu.
Vẫn đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Chính vì vậy, thành hay bại.
Tùy thuộc vào sự đồng lòng.
Ủng hộ của mỗi người. Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật liên quan đến vụ xô xát xảy ra tại thôn Hợp Thịnh, xã Phú Thịnh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, khiến hai người bị thương xảy ra vào ngày 11 tháng 4. Đến khoảng 1 giờ chiều.

theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang theo dõi Nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin ngày thứ hai 13 tháng 4.
Ngày hôm nay, đại diện Công an tỉnh Long An.
Đã đến cửa khẩu biên giới.
Trao tặng trang thiết bị vật tư y tế.
Phòng chống dịch Covid mười chín.
Cho ty công an hai tỉnh Svay Rieng và Prey Veng, Campuchia.
Đại diện công an tỉnh Long An.
Đã gửi lời chúc mừng các sĩ quan chiến sĩ.
Thuộc ty công an hai tỉnh Svay Rieng và Prey Veng, Campuchia.
Và gia đình.
Lời chúc Tết cổ truyền của dân tộc Khmer sắp tới.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp.
Công an tỉnh Long An đã tặng 4.600 khẩu trang.
Đôi găng tay y tế.
Cho ty công an tỉnh Svay Rieng.
Và 3.000 khẩu trang, 5.000 đôi găng tay y tế.
Cho ty công an tỉnh Prey Veng.
Giúp ty công an hai tỉnh bạn.
Cùng chung tay phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Không để bệnh dịch lây lan trên tuyến biên giới.
cũng trong chiều ngày mười ba tháng bốn
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương.
Và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ được đối tượng có hành vi thu mua số bảo hiểm xã hội.
Để thu lợi bất chính.
Trong bối cảnh nhiều công nhân đang thất nghiệp.
Do ảnh hưởng của Covid-19.
Thời gian qua trên mạng xã hội.
Xuất hiện một số tài khoản mạo danh cơ quan bảo hiểm.
Trong đó có Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Dương.
Để đăng tải thông tin.
Chèo kéo công nhân bán sổ bảo hiểm xã hội trên địa bàn.
Qua xác minh.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã xác định được các đối tượng.
Gồm Ngô Thị Thúy Kiều.
Và chồng là Lê Quốc Việt.
Cùng sinh năm 1990.
Cư ngụ phường Thạnh Lộc, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Có hành vi trên nên triệu tập lên làm việc.
Thực hiện cái sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Sự chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng đang phải thực hiện nghiêm chỉnh.
Việc giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch bệnh covid 19.
Đồng thời là chúng tôi cũng phải đảm bảo.
Lực lượng để phòng chống các loại tội phạm.
Loại tội phạm sử dụng không gian mạng.
Ngay khi nhận được cái thông tin thì.
Lực lượng an ninh mạng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng đã khẩn trương.
Phối hợp với công an tỉnh Bình Dương, công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra nhanh chóng xác minh.
Làm rõ các đối tượng.
Tạo lập các trang mạng xã hội.
Facebook, đặc biệt là trang giả danh mạng xã hội.
Bảo hiểm xã hội Bình Dương.
Tỉnh Bình Dương.
Để mua bán sổ bảo hiểm xã hội.
Nhằm thu lợi cá nhân.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi của mình là sai trái.
Do thiếu hiểu biết.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ hàng chục sổ bảo hiểm xã hội.
Cùng nhiều tài liệu chứng cứ liên quan.
Để mở rộng công tác điều tra, xử lý các đối tượng liên quan.
Em có lập tài khoản đó là.
Em Lọ Lem.
Em lập cách đây khoảng tầm tháng 7 tháng 8. Thì.
Em lập ra thì để.
Em đăng tin nhiều vấn đề.
Trong đó có những cái fanpage.
Em tạo ra để thu hút khách hàng.
Như là Bảo hiểm xã hội Bình Dương.
Chuyên tư vấn bảo hiểm xã hội.
Tôi mua bảo hiểm xã hội.
Em không biết là em đã làm sai phạm.
Cho nên là em mong các cơ quan chức năng.
Hãy cho em được cơ hội.
Sửa sai và chỉ em phải sửa sai như thế nào.
Riêng cá nhân em thì em đã gỡ bỏ.
Hết toàn bộ nội dung thông tin.
Mà em đã cóp bắt trên mạng.
Thứ nhất là người lao động phải hiểu rõ.
Giá trị của sổ bảo hiểm xã hội.
Đối với mỗi cá nhân, mỗi người lao động.
Thứ hai là chúng ta phải hiểu rõ.
Các hành vi mua bán.
Sổ bảo hiểm xã hội đều là các hành vi vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý.
Việc sớm làm rõ hành vi.
Của hai đối tượng là hành động quyết liệt.
Của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Nhằm thực hiện chỉ thị mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc khẩn trương đấu tranh trấn áp.
Các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh Covid 19.
Để trục lợi và vi phạm pháp luật.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ phối hợp.
Với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Thông tin Truyền thông, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Tăng cường công tác tuyên truyền cảnh báo người dân.
Và kịp thời phát hiện xử lý nghiêm.
Các hành vi mua gom sổ bảo hiểm xã hội.
Siết chặt quy trình chi trả.
Để ngăn chặn các đối tượng trục lợi bất chính.
Đảm bảo quyền lợi chính đáng của người lao động.
Cũng như uy tín của lực lượng chức năng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã hai lần điều chỉnh.
Thời gian kết thúc năm học và tổ chức thi.
Trung học phổ thông quốc gia.
Nhưng với tình hình dịch bệnh diễn biến khó lường.
Thì nhiều ý kiến cho rằng.
Nên tính đến việc là dừng kỳ thi năm nay.
Vậy thì các trường đại học sẽ tuyển sinh như thế nào?
Và nếu dừng kỳ thi thì có phải sửa luật giáo dục hay không?
Ghi nhận của phóng viên Nhịp sống 24 trên 7.
Một số trường thì ngoài.
Những cái thang đo là kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia còn tổ chức thêm.
Những cái kỳ thi riêng.
Ví dụ như là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài việc sử dụng cái kết quả.
Trung học phổ thông quốc gia còn có kỳ thi đánh giá năng lực.
Để giúp lựa chọn những thí sinh phù hợp.
Như vậy nếu cả nước mà thiếu.
Một thang đo trung học phổ thông quốc gia.
Cũng là một cái ảnh hưởng.
Nhưng không phải là ảnh hưởng lớn nhất.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia mà không tổ chức được.
Thì có thể có rất nhiều cái cách.
Nhiều cái hướng.
Mà theo cái xu thế là các trường đại học.
Cao đẳng là tự chủ.
Thì chúng ta có những phương thức nào?
Thứ nhất là tuyển thẳng.
Hai là ưu tiên tuyển thẳng.
Thứ ba là các kỳ thi mà đánh giá năng lực.
Của các trường đại học.
Phương thức là xét học bạ.
Một cái phương thức xét tuyển.
Mang tính quá trình, đánh giá theo quá trình.
Theo các chuyên gia nghiên cứu.
Về luật giáo dục.
Hiện nay, thi Trung học phổ thông quốc gia.
Vẫn là hình thức duy nhất để công nhận tốt nghiệp.
Đối với học sinh.
Theo luật giáo dục hiện hành.
Hay luật giáo dục mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới.
Cả hai cái luật này.
Thì đều không nói rõ.
Là quy mô của kỳ thi.
Là cấp quốc gia.
Đối với luật giáo dục năm.
Thì nó có một cái điểm bổ sung.
Học sinh khi học hết chương trình phổ thông.
Đủ điều kiện để dự thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nếu mà không dự thi hoặc là.
Dự thi mà không đạt yêu cầu.
Thì sẽ được cấp một cái giấy chứng nhận.
Hoàn thành chương trình.
Giáo dục phổ thông.
Tuy nhiên, chắc chắn là nó sẽ loại trừ trường hợp.
Là các bạn sử dụng.
Cái giấy chứng nhận này.
Để mà đăng ký xét tuyển vào.
Cao đẳng, đại học.
Do vậy đối với những cái bạn thí sinh.
Đăng ký xét tuyển vào cao đẳng đại học.
Thì buộc phải có bằng tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Nếu không tổ chức bất kỳ một kỳ thi.
Trung học phổ thông nào.
Mà vẫn cấp bằng tốt nghiệp.
Trung học phổ thông cho các thí sinh.
Thì phải sửa luật giáo dục.
Với tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia.
Cho rằng hai phương án.
Vẫn tổ chức hay hủy kỳ thi.
Đều có những thiệt hại nhất định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần sớm vạch ra kế hoạch.
Chuẩn bị để ít thiệt hại nhất.
Ngành sư phạm và ngành y.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng cần có hướng dẫn cụ thể.
Quy định ngưỡng đầu vào.
Do tình hình dịch bệnh.
Các em học sinh đang được học online ở nhà.
Trong quá trình học trực tuyến.
Thì nhiều phụ huynh đã phản ánh đến đường dây nóng.
Tổng đài bảo vệ trẻ em.
Về việc bị một số đối tượng nhắn nội dung không liên quan đến bài học.
Thậm chí có những nội dung phản cảm.
Gần đây, Tổng đài bảo vệ trẻ em 113.
Nhận được những cuộc gọi phản ánh từ phụ huynh.
Trong quá trình học online.
Thì học sinh nhận được tin nhắn rủ tham gia cuộc thi người đẹp.
Cho lứa tuổi teen.
Với yêu cầu chụp bốn tấm ảnh.
với đủ cỡ ảnh toàn thân gửi cho kẻ lừa đảo.
Bên cạnh đó còn có những tin nhắn.
Cuộc gọi mời các em tham gia vào các web.
Mạng xã hội không lành mạnh.
Xâm nhập vào phòng học chung, văn tục chửi bậy giáo viên, học sinh.
Khiến các em hoảng sợ.
Theo các chuyên gia cho biết.
Nguyên nhân xảy ra tình trạng này.
Là các trường học chuyển sang hình thức dạy online hơn 2 tháng nay.
Nên đa phần các trường đang học trên phần mềm miễn phí.
Hoặc mất phí rất ít.
Đi liền với nguy cơ bị lộ thông tin.
Nhận thức của phụ huynh và học sinh về bảo mật chưa cao.
Có những học sinh còn mở thêm tài khoản khác.
Hoặc cho người khác id đăng nhập.
Vì theo cái chương 4 của Nghị định 56.
Hướng dẫn luật trẻ em.
Thì các cơ quan thông tin truyền thông.
Cơ quan bảo vệ trẻ em.
Và nhà cung cấp dịch vụ.
Phải là cái đơn vị sàng lọc.
Và đưa ra cảnh báo các nguy cơ.
Đối với trẻ em.
Còn cái việc mà.
Thu thập, xử lý.
Các cái vụ việc liên quan đến.
Xâm hại trẻ em trên môi trường mạng.
Đây là trách nhiệm của cơ quan công an.
Cũng phải hướng dẫn cho các em.
Hiểu biết về công nghệ.
Thứ hai là hiểu biết được.
Đâu là những cái trang thông tin chính thống.
đâu là những trang thông tin có thể khai phát
Thông tin bổ ích cho các em.
Đâu là những cái trang thông tin, những cái dấu hiệu.
Có thể nguy hại, có cái dấu hiệu có thể xâm hại.
Đến các em.
Để các em tránh những cái trang thông tin đó ra.
Trước đây cũng đã xuất hiện rất nhiều trường hợp.
Trẻ em bị quấy rối.
Trên môi trường mạng.
Tuy nhiên, thời điểm này phần lớn các em đều dành thời gian.
Tiếp cận môi trường mạng để học online.
Nên thực trạng này càng nguy hiểm hơn đối với các em.
Anh Trần Trung Hiếu, nhà ở phường 2 quận Tân Bình.
Là nhân viên ngân hàng.
Có hai con học tiểu học và trung học cơ sở.
Hơn tháng nay, hai con anh đều học online tại nhà.
Để theo sát các con và hỗ trợ.
Về nội dung học cho các con.
Anh Hiếu và vợ thay phiên nhau ngồi cạnh các con.
Trong giờ học online.
Đồng thời để yên tâm hơn khi các con tiếp xúc thường xuyên.
Trên môi trường mạng.
Và trước tình hình trên, anh Hiếu cũng như nhiều phụ huynh khác.
Không khỏi lo lắng.
Thật sự cũng cũng lo là cái hệ thống cái an ninh mạng của mình á, nó không có bảo mật. Nhà trường có một cái cổng thông tin nào cho nó bảo mật và người khác khó truy cập vô. Thì các bé vẫn còn còn nhỏ và chưa có hiểu biết được, mình cũng khuyên con mình là giống như là cũng không nên chat với cái nick lạ và giống như là để báo với lại nhà trường hoặc cơ quan.
Nhằm đảm bảo an toàn cho các em học sinh.
Khi học online tại nhà.
Các em khi thấy những hiện tượng bất thường.
Cần thông báo đến cha mẹ mình.
Hoặc gọi cho tổng đài bảo vệ trẻ em 115.
Tổng đài Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm.
Để có biện pháp xử lý kịp thời.
Phụ huynh thường xuyên theo dõi con em mình.
Và chia sẻ khi cần thiết.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng.
Tăng cường công tác kiểm soát, quản lý, ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Và có ca bệnh đầu tiên ở Việt Nam đến nay.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tp hcm.
Luôn được đặt trong tình trạng báo động đỏ.
Duy trì 100% quân số túc trực 24 trên 24.
Để kiểm soát các cửa ngõ vào tp hcm.
Như là sân bay, ga tàu, cảng biển.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Với nhiệm vụ kiểm soát hành khách nhập cảnh.
người dân đến tp hcm
Thành phố Hồ Chí Minh qua ga Sài Gòn.
Sân bay Tân Sơn Nhất, cảng biển.
Những nhân viên của Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
Luôn phải tập trung cao độ.
Nỗ lực hết sức để không bỏ sót người có nguy cơ mắc Covid 19.
Song vẫn đem lại sự thuận tiện hài lòng cho hành khách.
Từ 3 tháng qua, nơi đây làm việc liên tục.
Không có ngày nghỉ hay ngày lễ.
Tối 30 Tết là bắt đầu triển khai là.
Thu tờ khai.
Rồi kiểm soát cho khách nhập cảnh chặt chẽ hơn.
Nguyên một cái mùa Tết luôn.
là cho tất cả các khách nhập cảnh
Tới bây giờ luôn.
Làm cái công việc này thì cũng vui.
Thì cũng hãnh diện.
Tại vì đi đâu cũng mọi người cũng nói là.
Tuyến đầu thì có cực thiệt.
Nhưng mà mình phải cố gắng làm.
Tại vì mình phải biết cái trách nhiệm của mình.
Tại Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tp hcm.
Nhiều người được điều động liên tục.
Từ ga quốc tế Tân Sơn Nhất sang ga quốc nội.
Rồi đến ga Sài Gòn.
Ròng rã suốt gần 3 tháng.
Họ đã tiếp xúc với hàng nghìn người.
Từ nhiều quốc gia trở về.
Trong đó có không ít người từ vùng dịch.
Do nguy cơ lây nhiễm cao.
Để đảm bảo an toàn cho gia đình.
Họ luôn phải tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định về phòng chống lây nhiễm.
Và hạn chế tối đa tiếp xúc với người khác.
Cách tốt nhất.
Là mình phải bảo vệ bản thân mình trước.
Khi mình về nhà.
Thì mình cũng phải tránh tiếp xúc với lại người thân.
Càng ít tiếp xúc.
Thì càng tốt.
Chúng tôi tuân thủ tuyệt đối các quy định.
Về phòng chống lây nhiễm giữa cá nhân.
Tránh sự lây nhiễm.
Cho nhân viên trong cái kỳ đợt chống dịch Covid này.
Có nhiều cái công việc là rất là mới.
Chưa từng triển khai trước đây.
Do đó thì cái lúc đầu thì.
Đội ngũ nhân viên y tế.
Cũng có sự phải có sự tăng cường tối đa.
Về nhân lực, nhân sự.
Cũng như thời gian.
Sau đó thì có sự hỗ trợ.
Từ nhân sự từ các.
Từ Sở Y tế điều động.
Từ các bệnh viện.
Từ các trung tâm y tế quận huyện.
Do đó thì chúng tôi cũng khá là ổn.
Lặng thầm làm trọn công việc của mình.
Đối mặt với nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Nhưng những chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch Covid mười chín.
Không nản lòng.
Họ chính là một trong những nút thắt quan trọng.
Trong mắt xích chống dịch của cả nước hiện nay.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Đã kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại